Theo công bố mới đây của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, trong 5 năm qua, gần 273.000 lượt hộ nghèo, hộ cận nghèo trên địa bàn thành phố đã được hỗ trợ vốn vay để đầu tư sản xuất, nâng cao thu nhập.
Trong 5 năm 2015 đến 2019, thông qua phương thức cho vay ủy thác qua các tổ chức chính trị xã hội, nguồn vốn tín dụng chính sách xã hội đã đầu tư đến hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Và các đối tượng chính sách tại 100% các phường xã thị trấn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, qua đó góp phần kéo giảm tỷ lệ hộ nghèo của thành phố Hồ Chí Minh còn 0,19% và giảm tỷ lệ hộ cận nghèo của thành phố còn 1,15%.
Đưa mục tiêu giảm nghèo bền vững của thành phố giai đoạn 2016-2020 về đích sớm 2 năm so với chỉ tiêu đề ra.